Phải đảm bảo giãn cách đối với các khách hàng đến vui chơi và mua sắm. Các cửa hàng thực hiện nghiêm túc 5K của Bộ Y tế. Tại Lào Cai, Công an thành phố Lào Cai vừa kịp thời ngăn chặn một vụ hỗn chiến bằng dao kiếm giữa hai nhóm thanh niên tại đường Yết Kiêu, phường Kim Tân, thành phố Lào Cai. Do mâu thuẫn trong việc chung tiền kinh doanh giữa Giang Văn Lực và Đinh Văn Mạnh, giữa hai nhóm của hai đối tượng đã chuẩn bị hung khí để đe dọa và chuẩn bị đánh nhau.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, công an phường Kim Tân đã triển khai lực lượng xuống hiện trường và kịp thời ngăn chặn vụ việc nghiêm trọng có thể xảy ra.
Tổ công tác đã thu giữ 14 hung khí gồm kiếm dài, dao mèo, dao phóng lợn, tuyếp sắt, đồng thời yêu cầu 10 thanh niên của hai nhóm về trụ sở công an để làm việc.
trong việc trung tiền kinh doanh giữa giang văn mạnh giữa hai nhóm của hai đối tượng đã chuẩn bị hung khí để đe dọa và chuẩn bị đánh nhau
trong việc trung tiền kinh doanh giữa giang văn mạnh giữa hai nhóm của hai đối tượng đã chuẩn bị hung khí để làm việc
Xe bị hư hỏng, khóa cửa lên xuống.
Vào ngày 2 tháng 11 năm 2021, ông Liều điều khiển xe chở các học sinh, trong đó có cháu học sinh học lớp 6, trường trung học cơ sở Ama Trang Lương trên địa bàn xã.
Khi đến đoạn đường thuộc thôn Ea Sim, xã Đờ Lia, ông Liều điều khiển xe của mình để tránh xe đi ngược chiều.
Lúc này cháu học sinh lớp 6 ngồi gần cửa đã ngã xuống đường và bị bánh xe khách do ông Liều điều khiển đè lên dẫn đến tử vong.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Thào Thị Rủ, sinh năm 1977.
Hộ khẩu thường trú tại xã Tả Van, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m54 và có nốt ruồi ở gò má phải.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng La Thị Thêm sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn 2 Minh Hạ, xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng này cao 1m52 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đầu mắt phải.
Và đối tượng Vừ Thị Sư, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng này cao 1m40 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Càng lớn tuổi, việc sụt giảm khối cơ khiến sức đề kháng cũng bị.